Bốn làng quan họ gốc của tỉnh Bắc Ninh, du khách sẽ cảm nhận rõ sự đằm thắm, đậm đà của tình người quan họ.
Những ngày này, các liền chị của làng đang cùng nhau ngồi tên trầu cánh phượng để chuẩn bị đón khách quý đầu năm.
Cách tem này đòi hỏi phải có nhiều kỹ thuật khéo léo, cộng thêm cả sự tinh tế của người tem.
Thời gian trở lại đây, muốn cho miếng trầu thêm đẹp.
Người ta thường cài thêm vào cùng miếng vỏ một cánh hoa hồng lên trên lá trầu và vỏ chai đỏ, tạo thành đuôi phượng.
Cùng với miếng cau trắng nửa màu, nửa hạt, khiến miếng trầu cánh phượng thêm lộng lẫy với sắc màu sặc sỡ, tươi tắn.
Nói về trầu cau thì bao giờ cũng thế, các cụ vẫn nói là miếng trầu là đầu câu chuyện.
Thế thì chúng tôi đi mời khách cũng phải mang trầu cau đến mời.
Khi hát chúng tôi cũng phải bày.
Hát ca câu mời nước trước, sau đó mời trầu là mời các liền anh xơi khẩu trầu cánh phượng để cho canh hát nó thêm đậm đà.
Thời gian của quan họ là suốt bốn mùa xuân, hạ, thu, đông.
Nhưng mùa xuân mới thực sự là mùa của quan họ.
Ngay từ sáng sớm, các liền trị của làng Thị Cầu đã có mặt đầy đủ, trang trọng trong bộ quần áo tứ thân, mớ ba. Nhất cái lễ hội làng em sinh kỳ làng em mở hội cầu may.

Thì được nhận lời mời của các chị Cầu, hai chị Cầu, nét đẹp của quan họ.
sau là để mời các anh hai ca lên đôi lối để cho chị em chúng em được học đòi đấy ạ

Câu Tứ Hải Hậu Tình, chúng em xin đỡ nhời bằng câu.
Ở nhà. Mùa xuân trên quê hương quan họ ngập tràn không khí lễ hội với niềm hân hoan chào đón năm mới.
Thúc giục mọi người hòa mình vào những cảnh hát nghĩa tình.
Mang đậm bản sắc quê hương quan họ.
Khách được bạn chi được bọn quan họ được kết chạm với mình, bọn quan họ.